Tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách phối hợp cùng Liên minh Nông nghiệp với sự hỗ trợ của tổ chức Oxfam Việt Nam.
Tổ chức Diễn đàn Nông nghiệp mùa thu 2019 với chủ đề Chính sách đất đai và sự phát triển nông nghiệp Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Đây là sự kiện lớn nhất trong năm của chuỗi các diễn đàn chính sách nông nghiệp Việt Nam.
Theo các chuyên gia, Việt Nam là một trong những quốc gia có mức bình quân ruộng đất theo đầu người thấp nhất thế giới.
Nền nông nghiệp Việt Nam được coi là thế mạnh của đất nước nhưng đang được phát triển chủ yếu dựa vào khoảng 10 triệu hộ nông dân cá thể.
Với trên 76 triệu thửa và mảnh ruộng nhỏ lẻ phân tán.
Đây là một trong những trở ngại lớn nhất cho việc phát triển nền nông nghiệp hữu cơ, hiện đại và bền vững.
Trên cơ sở hợp tác liên kết giữa doanh nghiệp, đặc biệt là các tập đoàn kinh tế.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã thảo luận tập trung làm rõ nhiều vấn đề liên quan đến chính sách đất đai hiện nay.
Trong đó có những góc nhìn về chính sách dịch chuyển đất đai theo hướng tích tụ, tập trung và tác động.
Một số khó khăn trong tích tụ và tập trung dụng đất tại vùng đồng bằng sông Hồng.
Nghiên cứu thực tế về việc tích tụ, tập trung đất nông nghiệp và sản xuất theo chuỗi giá trị sản phẩm cây công nghiệp.
Cụ thể là cây điều ở Bình Phước.